Chiều ngày 30 tháng 8, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Rời thủ đô Singapore, kết thúc chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Singapore.
Theo lời mời của Tổng thống Tony Tan Kengjam.
Sáng cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Bộ trưởng danh dự cấp cao Singapore Goh Chok Tong.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định sự trân trọng những nỗ lực của ngài Goh Chok Tong.
Trong việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam Singapore.
Chủ tịch nước nhấn mạnh quan hệ hai nước đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Thông qua những chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Singapore đã dần trở thành đối tác thương mại và đầu tư hàng đầu của Việt Nam.
Bộ trưởng Goh Chok Tong cũng là người đặt nền tảng cho việc nâng tầm quan hệ hai nước.
Thành đối tác chiến lược vào năm hai nghìn mười.
Trao đổi với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về mối quan hệ giữa Singapore và Việt Nam.
Bộ trưởng danh dự cấp cao Goh Chok Tong mong muốn hợp tác chặt chẽ với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Để tiếp tục nhân rộng những mô hình hợp tác thành công giữa Singapore và Việt Nam.
Trước đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Phó Thủ tướng Singapore.
Điều phối về các vấn đề an ninh Tiêu Chí Hiền.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền bày tỏ hài lòng.
Trước sự phát triển mạnh mẽ và sâu rộng của hợp tác quốc phòng an ninh giữa hai nước.
Thời gian qua, góp phần quan trọng vào việc tăng cường sự gắn bó tin cậy giữa hai nước.
Cùng với việc tăng cường các chuyến thăm song phương, hai bên cần khai thác tốt.
Các cơ chế tham vấn đối thoại, tăng cường các hoạt động hợp tác thực tế giữa các lực lượng.
Tập trung vào hải quân, không quân, quân y, tìm kiếm cứu nạn, mở rộng hơn nữa sự hợp tác.
Trên các lĩnh vực cùng quan tâm như chống khủng bố, chủ nghĩa cực đoan, tội phạm xuyên quốc gia.
Chia sẻ kinh nghiệm và phối hợp đấu tranh với tội phạm mạng, đảm bảo an ninh mạng.